Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã di lý hai đối tượng trong đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả.
Quy mô lớn từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng và đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan.
Thu giữ hơn 1,4 tỷ đồng tiền giả cùng các phương tiện để sản xuất tiền giả.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về hai đối tượng sử dụng tiền giả để mua điện thoại trên địa bàn quận Sơn Trà.
Qua truy xét, cơ quan an ninh điều tra đã xác định được hai đối tượng nghi vấn là Hồ Văn Tiện và Đoàn Văn Dương.
Cùng chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam. Khám xét khẩn cấp, cơ quan công an đã thu giữ 62 triệu đồng tiền giả.
Mà các đối tượng mang theo trong người và giấu tại nơi ở. Dương khai nhận đã mua tổng cộng là 90 triệu tiền giả.
Từ một người lạ trên mạng xã hội với giá là 10 triệu tiền thật và cùng Tiện tìm cách tiêu thụ.
Mở rộng vụ án, cơ quan công an đã bắt giữ Nguyễn Thị Cẩm Duyên, vợ của Huỳnh Ngọc Thái.
Là đối tượng dùng tài khoản ví điện tử đứng tên người khác để nhận tiền giao dịch với Dương về hành vi làm, tàng trữ tiền giả.
Và Nguyễn Như Phú, chú quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh là đối tượng phụ giúp vợ chồng Thái trong việc vận chuyển máy móc làm tiền giả.
Khám xét nhà ở của vợ chồng Thái, cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện thu giữ hơn 770 triệu đồng tiền giả.
Chưa thành phẩm ở dạng phôi và hơn 560 triệu đồng tiền giả thành phẩm cùng các công cụ, phương tiện mà các đối tượng sử dụng để sản xuất tiền giả, tài liệu giả.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra còn phát hiện và thu giữ 3 cây súng ngắn tự chế, 8 viên đạn, 3 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy và nhiều giấy tờ giả.
Như vậy đến nay đã có 4 đối tượng liên quan đến đường dây sản xuất và tiêu thụ tiền giả bị bắt giữ.
Riêng đối tượng Huỳnh Ngọc Thái đã bỏ trốn và đang bị truy bắt.